Chào quý vị khán giả của kênh ANTV. Trong tuần 1 tháng 2 vừa qua, có rất nhiều tin tức đáng chú ý về chính trị, xã hội, an ninh trật tự nổi bật, gây xôn xao dư luận. Chúng tôi xin điểm lại những tin tức nổi bật đáng chú ý. Đà Nẵng, 7 giờ truy tìm hung thủ giết người chặt xác phi tang. Việt Nam.
Và phân lập thành công virus corona mới. Các tỉnh đã công bố dịch, dừng tất cả lễ hội, quyết định cho học sinh nghỉ học. Phú Yên khởi tố 3 bị can làm lộ bí mật của nhà nước.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đà Nẵng, 7 giờ truy tìm hung thủ giết người, chặt xác phi tang.
Khoảng 4 giờ sáng nay, một người chèo đò trên sông Hàn phát hiện một vali bên trong có xác một phụ nữ mất phần đầu và chân.
Ngay sau đó, Công an thành phố Đà Nẵng đã tiếp cận hiện trường, thu thập chứng cứ.
Theo ghi nhận ban đầu, đây là thi thể của phụ nữ khoảng 30 tuổi.
Theo nhận dạng có thể nhận định là người nước ngoài.
Xác định đây là vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng gây chấn động dư luận.
Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng chỉ đạo các lực lượng bằng mọi giá phải quyết tâm truy tìm ra thủ phạm.
Xử lý trước pháp luật, kịp thời trấn an dư luận, đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến 11 giờ trưa cùng ngày, ban chuyên án đã xác định được hung thủ gây án là Xia Gubin, 27 tuổi.
Tức Tiêu Quý Bình, Trung Quốc, đã bị lực lượng công an bắt khẩn cấp phục vụ công tác điều tra.
Tại đây, hung thủ thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết có quen với nạn nhân.
Cụ thể, người phụ nữ trên có nhờ Tiêu Quý Bình đánh bài ăn tiền hộ.
Tuy nhiên, khi tham gia cá cược, Bình thua độ.
Đến chiều ngày 6 tháng 2, bị hại tìm đến căn nhà Bình thuê ở ở quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, đòi lại tiền đánh bạc.
Lúc này, cả hai xảy ra cự cãi.
Quá nóng giận, hung thủ dùng dây thừng siết cổ nạn nhân cho tới chết, rồi phân xác thành nhiều mảnh nhằm phi tang.
Sau khi giết người, tôi đã tìm cách để đưa xác của nạn nhân đến sông Hàn để phi tang.
Chỉ vì một phút bốc đồng mà tôi đã hành động như vậy. Tôi xin hoàn toàn chịu trách nhiệm của mình trước pháp luật của Việt Nam.
Trước sự quan tâm của dư luận về vụ án man rợ này.
Chiều ngày 7 tháng 2, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức buổi thông tin với báo chí về vụ án này.
Đại tá Trần Mưu, Phó Giám đốc Công an thành phố nhận định, đây là vụ việc nghiêm trọng và quá trình phá án gặp nhiều khó khăn.
Do cả nạn nhân và hung thủ đều là người nước ngoài.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố quyết định thưởng nóng cho tập thể ban chuyên án số tiền 100 triệu đồng.
Lãnh đạo Đà Nẵng ghi nhận nỗ lực của Công an thành phố khi nhận hai trọng trách quan trọng là vừa tham gia phòng chống dịch bệnh.
nCoV, vừa phải quyết tâm khám phá án.
Kết quả của các đồng chí nó tạo được một niềm tin rất lớn trong nhân dân.
Trong cả hệ thống chính trị của thành phố trong những ngày đầu năm.
Trong cái bối cảnh mà toàn thành phố chúng ta đang tăng cường các cái giải pháp để mà chống cái dịch virus corona.
Trong đó có vai trò của công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giam đối tượng Tiêu Quý Bình.
Đồng thời tạm giữ người bạn gái của Bình cũng là người Trung Quốc để tiếp tục điều tra.

Việt Nam nuôi cấy và phân.
Lập thành công virus corona mới.
Việc nuôi cấy thành công này sẽ tạo điều kiện cho việc xét nghiệm nhanh các trường hợp nhiễm và nghi nhiễm.
Ncov. Với việc này, mỗi ngày Việt Nam sẽ có khả năng xét nghiệm hàng nghìn mẫu bệnh phẩm trong trường hợp cần thiết.
Hiện nay Việt Nam đang có 1.000 người từ Trung Quốc trở về và gần 500 người có tiếp xúc gần với người nhiễm ncov.
Đang được cách ly theo dõi giám sát và chờ kết quả xét nghiệm.
Đây sẽ là tiền đề cho việc nghiên cứu và phát triển vaccine phòng chống loại virus này trong tương lai.
Và cũng giúp cho việc đưa ra các biện pháp dự phòng hiệu quả hơn.
Đại diện Bộ Y tế cho biết đến thời điểm hiện tại, Việt Nam vẫn đảm bảo cung ứng đủ sinh phẩm cho việc xét nghiệm.
Các tỉnh đã công bố dịch, dừng tất cả lễ hội, quyết định cho học sinh nghỉ học.
Thủ tướng giao các bộ ban ngành khẩn trương thực hiện các biện pháp nhằm tăng cường phòng chống dịch bệnh.
Trong đó nêu rõ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tăng cường kiểm tra việc thực hiện dừng hẳn các lễ hội chưa khai mạc.
Và giảm hẳn quy mô các lễ hội tại các địa phương.
Chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh đã công bố dịch triệt để, thực hiện việc dừng tất cả lễ hội, kể cả lễ hội đã khai mạc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn cụ thể việc cho học sinh nghỉ học, đặc biệt là đối với học sinh dưới 12 tuổi tại các tỉnh đã công bố dịch.
Chỉ đạo áp dụng các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng, sử dụng chất sát khuẩn, khử trùng trường và lớp học.
Sau công điện của Thủ tướng, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ra thông báo cho phép các trường từ mầm non tới trung học phổ thông.
Và trung tâm giáo dục nghề nghiệp trên toàn thành phố được nghỉ học từ ngày hôm nay cho đến hết tuần.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cho học sinh các cấp được tạm thời nghỉ học một tuần.
Tính đến tối ngày 2 tháng 2, trên cả nước đã có tổng cộng 26 tỉnh thành phố chính thức cho học sinh tạm nghỉ học để ngăn ngừa lây nhiễm nCoV.
Thủ tướng xuất cấp 5 tấn Cloramin B phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV.
Tại quyết định số 175 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc quyết định xuất cấp không thu tiền 5 tấn chloramin B.
Từ nguồn dự trữ quốc gia cho Bộ Y tế để cấp cho các đơn vị phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm về thông tin, số liệu báo cáo, việc phân bổ, tiếp nhận và sử dụng số hóa chất nêu trên thực hiện theo quy định hiện hành.
Hà Nội bố trí 5 bệnh viện nhận cách ly điều trị bệnh do nCoV.
Đang diễn biến phức tạp, Sở Y tế Hà Nội đã bố trí 5 bệnh viện tiếp nhận cách ly, theo dõi và điều trị cho bệnh nhân.
Bệnh nhân là trẻ em sẽ được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Những bệnh nhân là người lớn sẽ được bố trí điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, Bệnh viện Đa khoa Bắc Thăng Long, Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn.
Số liệu cập nhật về tình hình bệnh nhân viêm đường hô hấp cấp do virus corona tính đến 12 giờ ngày hôm nay trên địa bàn thành phố Hà Nội là chưa ghi nhận trường hợp mắc bệnh nào.
Số trường hợp nghi ngờ nhiễm virus ncov là 29 người.
Trong đó số trường hợp đã xét nghiệm âm tính với ncov là 24 người.
5 người còn lại đang được tiếp tục cách ly, theo dõi chặt chẽ.
Công an các địa phương phát khẩu trang miễn phí.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông ba tỉnh Lạng Sơn, Đồng Nai, Đắk Lắk đã phát miễn phí hơn 16.000 khẩu trang cho người dân tham gia giao thông.
Đồng thời tuyên truyền đến mọi người cách dùng khẩu trang phòng chống dịch bệnh và các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông nhằm nâng cao ý thức người dân trong dịp đầu xuân năm mới.
Việc làm này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ rất tích cực của các lái xe và hành khách, góp phần chung tay phòng chống dịch bệnh nguy hiểm đang có diễn biến phức tạp này.
Tử vong do virus corona tăng lên 639 ca trên toàn thế giới. Dịch bệnh này được phát hiện lần đầu tiên tại thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc vào tháng 12 năm 2019. Đến nay đã lan ra nhiều thành phố của Trung Quốc và 27 quốc gia, vùng lãnh thổ. Tính đến 9 giờ sáng nay, ngày 7 tháng 2 năm 2020, thế giới đã
Có 31.481 người mắc, 639 người tử vong. Trong đó, lục địa Trung Quốc là 637 người tử vong, Philippines một người tử vong, Hồng Kông Trung Quốc một người tử vong.
Ở Việt Nam hiện có 12 người mắc nCoV, trong đó hai cha con người Trung Quốc, một người đã khỏi và xuất viện.
Công dân Việt Nam đều trở về từ Vũ Hán, Trung Quốc, một người đã khỏi và xuất viện.
Một công dân Việt Nam là Lễ Tân có tiếp xúc gần với hai cha con người Trung Quốc đã khỏi và xuất viện.
Một công dân Mỹ đến Việt Nam trước đó có quá cảnh tại Vũ Hán, Trung Quốc.
Một người tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính với ncov trước đó.
Hai trường hợp, một người là mẹ, một người là em ruột của bệnh nhân dương tính với nCoV trước đó.
Điều trị khỏi gồm có 3 người đã được xuất viện.
Phú Yên khởi tố 3 bị can làm lộ bí mật của nhà nước.
Các bị ban bị khởi tố gồm Phạm Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên.
Bùi Văn Nam, Phó trưởng phòng tổ chức công chức viên chức Sở Nội vụ và Nguyễn Minh Phát.
Phó Tri cục trưởng Tri cục Chăn nuôi và Thú y, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Sau khi tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành khám xét nơi làm việc của Phạm Văn Dũng, Bùi Văn Nam.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Bùi Văn Nam, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Văn Dũng và Nguyễn Minh Phát.
trong kỳ thi tuyển công chức tỉnh phú yên năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Với vai trò là phó chủ tịch hội đồng thi, trưởng ban ra đề thi.
Bị can Phạm Văn Dũng đã có hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Với vai trò là ủy viên ban chấm thi, các bị can Bùi Văn Nam, Nguyễn Minh Phát.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bình Dương tạm giữ người mẹ hành hạ con ruột. Trước đó vào tối ngày 31 tháng 1, trên mạng xã hội Facebook đã xuất hiện đoạn clip.
Một người phụ nữ dùng sợi dây thừng quấn vào cổ một bé trai khoảng 3 tuổi rồi liên tục đánh đập chửi bới.
Người này dùng dây thừng nhấc bổng người bé trai lên rồi ném xuống nền nhà.
Sau đó tiếp tục đánh đập khiến bé trai sợ hãi, khóc thảm thiết.
Sau đó người phụ nữ này tiếp tục đập phá đồ đạc trong nhà và cự cãi với người trong nhà.
Trong lúc Thúy đánh con, Võ Văn Dũng sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại tỉnh An Giang.
Là người đang sống như vợ chồng với Thúy, chứng kiến nhưng không can ngăn mà đã dùng điện thoại quay clip lại.
Sau đó đăng lên mạng xã hội.
Khi biết được sự việc như trên, bà Lư Thị Năm là mẹ ruột của Thúy đã đến công an phường Hòa Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương trình báo sự việc.
Qua làm việc với cơ quan công an, đối tượng Thúy khai nhận toàn bộ hành vi của mình.